Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, tối ngày 29 tháng 6 theo giờ địa phương, tức đêm cùng ngày theo giờ Hà Nội.
Tại thủ đô Moscow, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thăm và nói chuyện.
Với tập thể cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, để thực hiện được các trọng tâm đối ngoại mà Đảng.
Nhà nước ta đã xác định các cơ quan đại diện, các đại sứ quán của Việt Nam ở nước ngoài.
Trong đó có Đại sứ quán Việt Nam tại Nga đóng vai trò rất quan trọng.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao những kết quả, thành tích của Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Liên bang Nga trong công tác lãnh sự, hỗ trợ bà con cộng đồng.
Đề nghị đại sứ quán cần phát huy và làm thật tốt công tác lãnh sự, cộng đồng.
Luôn dành sự quan tâm sâu sắc đến bà con, giúp đỡ tháo gỡ những vướng mắc trong vấn đề cư trú.
Làm ăn kinh doanh, hòa nhập xã hội sở tại, duy trì và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Xây dựng cộng đồng ngày càng ổn định và phát triển, giúp bà con hiểu rõ tình hình thực tế.
Ở trong nước và luôn hướng về Tổ quốc, đóng vai trò cầu nối cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Giữa hai nước và góp phần tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga.
Kim ngạch thương mại song phương năm 2016 đạt 2,7 tỷ đô la Mỹ, tăng so với năm 2015 nhưng chưa tương.
Xứng với tiềm năng và mong muốn của hai nước. Vì vậy, Chủ tịch nước đề nghị Đại sứ quán quan tâm.
Làm tốt hơn nữa công tác cầu nối giữa các địa phương, doanh nghiệp hai nước nhằm đưa hợp tác.
Kinh tế thương mại, đầu tư ngày càng phát triển, đạt tầm mức của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Nhân dịp này, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga tổ chức lễ đón nhận huân chương lao động.
phong tặng cho tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Thay mặt Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao huân chương lao động hạng nhất cho.
Đại sứ Việt Nam tại Liên bang Nga Nguyễn Thanh Sơn, huân chương lao động hạng nhì cho tập thể.
Cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.